quá trình tiếp cận hiện trường lực lượng chức năng phát hiện ba nạn nhân tử vong trong phòng
Lực lượng chức năng phát hiện 3 nạn nhân tử vong trong phòng. Lực lượng công an phát hiện đối tượng phóng hỏa giết người đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một phòng trọ cách hiện trường vụ cháy khoảng 900 mét.
Kết quả bước đầu xác định đối tượng gây án có quan hệ tình cảm.
Và xảy ra mâu thuẫn với một trong số các nạn nhân.
Hà Tiến Dũng, nguyên Chủ tịch Ubnd xã và Trịnh Xuân Nam.
Nguyên cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Vào năm 2019, lợi dụng chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc.
Thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng thực hiện dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn qua địa bàn huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Hà Tiến Dũng và Trịnh Xuân Nam đã lập và ký xác nhận hồ sơ nguồn gốc.
Đối với gần 12.000 m hai đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh An quản lý và giao cho 20 hộ dân thuê thầu.
Để biến đất sản xuất nông nghiệp thành đất cơ bản lâu dài cho hộ gia đình cá nhân.
Nhằm lấy tiền bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng, chỉ sử dụng xây dựng các công trình cho xã.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Chín đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá với giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng một tháng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Quảng Ninh khởi tố. Cầm đầu đường dây này, Nguyễn Sĩ Toan đã mua một tài khoản cá độ bóng đá.
Sau đó chia nhỏ thành các tài khoản thành viên thấp hơn để lôi kéo người chơi.
Tại thành phố Móng Cái và huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh cùng một số địa bàn lân cận.
Như Hải Phòng và Hải Dương. Lượng tiền giao dịch hàng tháng của đường dây này lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã tổ chức phá án, đồng loạt bắt giữ 15 đối tượng để đấu tranh.
Bùi Văn Chí, thủ phạm gây ra vụ chém người trọng thương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ khẩn cấp.
Đêm 29 tháng 12 năm 2023, Công an quận Liên Chiểu nhận được tin trình báo của một người dân.
Người nhà bị một nam thanh niên chém đứt lìa bàn tay. Khẩn trương vào cuộc.
Đội trinh sát hình sự công an quận Liên Chiểu đã xác minh và nhận định thủ phạm chính là Bùi Văn Trí.
Ngày hôm qua, các trinh sát đã bắt giữ khẩn cấp Trí khi đang lẩn trốn tại Quảng Nam.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ về hành vi tàng trữ.
Buôn bán pháo nổ, ma túy và tàng trữ súng thể thao tự chế. Trước đó, tổ công tác đã bắt.
Quả tang đối tượng Lê Thành Trung đang có hành vi sử dụng xe mô tô vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trung khai nhận đây là pháo hoa nổ mua của Lê Thanh Long. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long.
Cơ quan công an thu giữ 11 gói ma túy đá, một khẩu súng thể thao tự chế, 6 viên đạn cùng một số vật dụng.
Dùng để sử dụng ma túy. Long khai nhận đã mua hai gói ma túy đá và khẩu súng thể thao tự chế.
Cùng 6 viên đạn và một số vận dụng của đối tượng Lê Trung Thành.